Dù đang bước vào vụ thu hoạch chính, tuy nhiên người trồng tiêu tại Bình Phước đang phải đối mặt với vấn đề khan hiếm lao động thu hái.
Điều này chắc chắn sẽ ảnh hưởng tới tiến độ thu hoạch tiêu tại địa phương.
Bình Phước là một trong những địa phương có diện tích trồng cây hồ tiêu thuộc diện lớn của cả nước với gần 17.000 ha.
Cùng với mất giá thì năm nay người trồng tiêu còn phải đối mặt với một khó khăn khác, đó là khan hiếm lao động hái tiêu.
Nhiều nhà vườn phải ngậm ngùi nhìn tiêu chín rụng vì thiếu nhân công.
Nhà tôi thì có khoảng độ 2.000 chậu mà tiêu năm nay thì được mùa hơn năm ngoái.
Mà như vậy là hiện nay như vậy là công cán thì nó tìm rất khó mà tiêu bây giờ chín rụng.
Nó lại trùng với cái mùa điều.
Cho nên là bây giờ gia đình coi như cũng không biết làm sao được.
Bây giờ coi như chỉ có hai người là ở nhà mà bây giờ 2.000 chỗ bây giờ rất khó.
Mà bây giờ cái công đầu tiên ấy.
Nhà tôi là có 300.

Mà coi nhà thuê công thì 150 là 7 tiếng.
Còn bây giờ là 200.000.
Mà như vậy là 8 tiếng nhưng mà không tìm đâu ra công nữa.
Năm nay hầu như các anh biết đấy, giá cả như thế này thì nhà vườn thì lỗ.
Không còn gì nữa.
Thì giá giờ như tiêu sạch báo thì có 44 thôi.
Mà nguyên chi phí công lao động mỗi ngày người ta chỉ hái được.
Độ 8 đến 9 kg thì đã chia đôi cho người ta thì vừa.
Còn mình còn tiền xay để tiền phơi là mình còn lỗ cái tiền đấy.
Trước tình cảnh thiếu nhân công, nhiều chủ vườn phải đầu tư mua lưới để lót dưới gốc để hứng tiêu chín rụng.
Giải pháp bất đắc dĩ này khiến người trồng tiêu phải tốn thêm một khoản chi phí không nhỏ.
Ngoài việc bị hao hụt thì việc để tiêu chín rụng sẽ gây ảnh hưởng lớn đến tuổi thọ và sinh trưởng của cây.

Rất nhiều nguyên nhân dẫn đến sự thiếu hụt lao động thu hoạch tiêu trầm trọng năm nay.
Theo nhiều nhà vườn trồng tiêu cho hay, mùa điều năm nay đến sớm so với mọi năm và trùng với mùa tiêu.
Do đó, người dân trồng điều phải lo thu hoạch điều xong mới đi hái tiêu.
Một nguyên nhân khác đó là hầu hết thanh niên tập trung đi làm việc trong các khu công nghiệp ổn định hơn.
Thay vì đi hái tiêu từng ngày theo mùa vụ.